Ủy ban Nhân dân tỉnh Lào Cai và các ngành chức năng vừa có buổi đối thoại đột xuất với hàng trăm hộ dân ở 6 thôn bị thiệt hại do ảnh hưởng khí thải của nhà máy luyện kim màu Bản Lầu thuộc công ty cổ phần Tứ Đỉnh, huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai, nhằm xử lý những kiến nghị của người dân, ngăn chặn việc gây ô nhiễm môi trường sống và sản xuất ở địa phương.
Theo phản ánh của người dân và báo cáo của địa phương, việc không tuân thủ nghiêm túc quyết định của Ủy ban Nhân dân tỉnh Lào Cai về việc dừng hoạt động và khắc phục các tồn tại sai sót trong hoạt động của nhà máy luyện kim màu Bản Lầu.
Trên cơ sở đó, lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai đã phê bình một số ngành chức năng chưa kiên quyết làm hết trách nhiệm của mình, đồng thời chỉ đạo các đơn vị ngừng cấp điện cho nhà máy để thực hiện nghiêm việc tạm dừng hoạt động theo quyết định trước đó.
Trường hợp nhà máy luyện kim màu không chấp hành nghiêm quyết định.
Của cơ quan chức năng, tỉnh Lào Cai sẽ thu hồi giấy phép, chấm dứt hoạt động của nhà máy.
Về lâu dài, Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai sẽ yêu cầu công ty cổ phần Tứ Đỉnh di chuyển nhà máy về khu công nghiệp Tằng Lỏng thuộc huyện Bảo Thắng.